Thưa quý vị và các bạn, như vậy là học sinh trên cả nước từ hệ mầm non cho tới đại học.
Đều đã quay trở lại trường học sau kỳ nghỉ dài để phòng chống dịch COVID-19.
Và trong thời gian qua thì câu chuyện được nhiều người quan tâm chính là mức thu học phí như thế nào.
Trong thời gian nghỉ học và dạy học online, đặc biệt là ở khối trường ngoài công lập.
Và trước khi đến với phần trao đổi cùng với vị khách mời ngày hôm nay của chương trình.
Thì xin mời quý vị và các bạn cùng đến với một ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Hàng trăm phụ huynh trường quốc tế Việt Úc ở thành phố Hồ Chí Minh choáng váng phản đối khi nhà trường thông báo.
Về việc đóng học phí và các khoản chi phí phần 3 năm học 2016.
Dù học sinh nghỉ học nhưng mà các bậc phụ huynh vẫn phải đóng phí, tiền ăn, xe đưa đón.
Và phí giữ chỗ cả trăm triệu đồng.
Không phải là trường quốc tế nhưng trường liên cấp Ngôi sao Hà Nội cũng khiến nhiều phụ huynh phản ứng.
Khi im lặng suốt thời gian nghỉ dịch và đề xuất phương án thu học phí.
Cho hơn 2 tháng học online khá cao khi học sinh quay trở lại học.
Hiện tại nhà trường và các phụ huynh vẫn chưa tìm được sự đồng thuận.
Còn một số trường dân lập khác có tiềm lực tài chính mạnh thì tuyên bố là miễn 100%.
Và hoàn phí 70% với khối mầm non và tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trong thời gian nghỉ học vì covid mười chín.
Sự không thống nhất trong chính sách học phí của khối ngoài công lập trong thời gian qua.
Khiến nhiều phụ huynh hoang mang và đặc biệt là trong bối cảnh Covid-19.
Tác động không nhỏ đến tài chính của mỗi gia đình.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Về việc thực hiện các khoản thu trong lĩnh vực giáo dục đào tạo năm học 2019 2020, 2020 2021.

Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19.
Việc thực hiện các khoản thu đối với năm học 2019 2020 phải bảo đảm các nguyên tắc công khai.
Minh bạch và thỏa thuận thu trên cơ sở triển khai thực tế công tác dạy học.
Vâng, và để có thêm góc nhìn về vấn đề này thì xin mời quý vị cùng đến với phần trao đổi.
Của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông Phạm Tất Thắng.
đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ
Theo như văn bản hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì với các trường ngoài công lập.
Nếu như mà giảng dạy trực tuyến thì được phép thu phí.
Nhưng cái sự thu phí này thì phải dựa trên cơ sở là chia sẻ khó khăn chung.
Giữa cơ sở giáo dục và phụ huynh và có mức giảm thu phù hợp.
Vậy thì theo ông là liệu hướng dẫn này của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đã đủ chi tiết hay chưa?
Theo tôi biết thì cái văn bản đó có nêu cái nguyên tắc đối với các trường ngoài công lập.
Vẫn phải dựa trên cái yếu tố công khai, minh bạch, tính toán trên cơ sở thực tế.
Và nếu mà đã thu cái học phí trước đó rồi mà chưa tổ chức giảng dạy trực tiếp.
Thì cái đó sẽ phải khấu trừ.
Còn nếu mà tổ chức học tập trực tuyến thì có thể thu.
Nhưng cái việc mà thu học phí để tổ chức học tập trực tuyến ấy.
Thì nó phải dựa trên cái tính toán thực tế.
Ví dụ như là cái kinh phí cần thiết.
Để tổ chức cái việc giảng dạy trực tuyến.
Cái số lượng kiến thức mà đã thực hiện so với chương trình.
Rồi cái phần kiến thức mà đã giảng dạy so với cái kế hoạch thực tế.
Và trên cơ sở đó thì mới tính toán cái mức thu thực tế.
Nhưng theo tôi biết là Bộ Giáo dục Đào tạo cũng có quy định.
Đó là cái mức thu đó thì không được cao hơn.
Cái mức thu mà tổ chức học tập trực tiếp.
Tại trường.
Kể cả cái tính toán cái học phí dựa trên số tháng học.
Hay là cái tổng kinh phí mà thu của cả năm học.
Thì với học sinh phổ thông là một năm không được thu quá 9 tháng học.
Giả sử những cái việc học tập trực tuyến mà nhà trường có thể tổ chức được.
Học đảm bảo 100% như học trên lớp.
Thì cái mức thu học phí nó cũng không thể cao hơn cái mức thu học phí trực tiếp.
Tôi cho là cái nguyên tắc mà Bộ Giáo dục nêu ra.
Đã đủ để có một cái cơ sở để có cái sự thỏa thuận.
Trên thực tế thì việc học trực tuyến còn nhiều hạn chế.
Vậy thì với quan điểm cá nhân của ông.
Sự chia sẻ học phí ở khối ngoài công lập như thế nào?
Là phù hợp trong thời gian tới.
Đúng là cái việc học trực tuyến ấy.
Nó không thể như cái học trực tiếp được.
Và thứ hai là như chúng ta nói thì cái thời gian mà học.
Bằng cái phương thức trực tuyến ấy, nó cũng không thể nhiều.
Những cái thời gian mà học trực tiếp ở trên lớp được.
Khi mà dịch bệnh diễn ra.
Thì nó là cái sự khó khăn chung của toàn xã hội.
Các cơ sở giáo dục ngoài công lập cũng khó khăn.
Nhưng nhiều phụ huynh cũng khó khăn.
Thế cho nên là cần có cái sự chia sẻ.
Và trong cái thời điểm dịch này.
Thì cái mức thu học phí không thể cao hơn cái mức thu học phí.
Ở cái thời điểm bình thường.
Đấy là cái cơ sở để phụ huynh giám sát.
Đồng thời là có cái thỏa thuận.
Nếu mà vi phạm cái thỏa thuận đó.
Thì hoàn toàn là có thể khởi kiện.
Và cả chính quyền địa phương cũng cần tăng cường.
Cái công tác thanh tra kiểm tra.
Để đảm bảo là không có cái sự vi phạm thỏa thuận nào.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Covid-19 tác động tới mọi ngành nghề trong xã hội.
Và trong đó bao gồm cả vấn đề giáo dục.
Học phí là vấn đề tế nhị nhưng không thể không có sự trao đổi.
Và chia sẻ thẳng thắn giữa nhà trường và phụ huynh.
Sao cho hài hòa lợi ích cả hai bên.
Tránh những mâu thuẫn và phản ứng.
Ở môi trường đặc thù như giáo dục.
Và đến đây thì phần trao đổi của tôi cũng xin phép được kết thúc.